Để trở thành thành phố đáng sống, thủ đô Hà Nội cần có những nghiên cứu về nguồn phát thải, lượng thải.
Từ đó đưa ra các giải pháp để cải thiện chất lượng không khí, cải thiện môi trường sống xanh hơn.
Đây là nội dung hội thảo được Sở Tài nguyên và Môi trường cùng Ngân hàng Thế giới.
Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ cùng các tổ chức phi chính phủ Việt Nam tổ chức.
Thành phố Hà Nội đã có những đầu tư nhất định trong công tác kiểm soát và xử lý ô nhiễm môi trường.
Tuy nhiên, các dự án đầu tư cho xử lý ô nhiễm môi trường còn chậm, hoạt động quan trắc và kiểm soát nguồn thải còn yếu.
Ý thức chấp hành bảo vệ môi trường của các tổ chức và cá nhân còn thấp, công nghệ sản xuất còn lạc hậu.
Xuất phát từ thực tế trên, hội thảo đã đưa ra các giải pháp như.
Xây dựng bộ số liệu đầu vào để kiểm kê nguồn thải nhằm hỗ trợ xây dựng chính sách quản lý ô nhiễm không khí dài hạn ở Hà Nội.
Nghiên cứu, phân tích xác định các nguồn thải ô nhiễm không khí cho thành phố.
Những kết quả, giải pháp tại hội thảo sẽ góp phần giúp thành phố xây dựng kế hoạch hành động.
Cải thiện chất lượng không khí giai đoạn 2021-2025 và các năm tiếp theo.